Sáng nay ngày 26 tháng 10, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội mở phiên sơ thẩm xét xử vụ án vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng, hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng, lừa đảo chiếm đoạt tài sản, lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản xảy ra tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV, Công ty Cổ phần Chăn nuôi Bình Hà, Công ty trách nhiệm hữu hạn Thương mại và Dịch vụ Trung Dũng.
công ty cổ phần trăn đuôi bình hà công ty trách nhiệm yếu hạn thương mại và dịch vụ trung dũng
Công ty Cổ phần Gang thép Thái Nguyên, các doanh nghiệp Bình Hà, Trung Dũng, các thành viên hội đồng quản trị, tổ thẩm định của ngân hàng. Ông Trần Bắc Hà, cựu chủ tịch Hội đồng Quản trị ngân hàng, được xác định là có vai trò chủ mưu, cầm đầu trong vụ án. Tuy nhiên, trong thời gian tạm giam, ông Hà chết do bệnh lý nên cơ quan điều tra đã đình chỉ bị can đối với ông Hà. Theo cáo trạng thì trong khoảng thời gian từ năm 2011 đến năm 2016, lợi dụng chức trách được giao, ông Trần Bắc Hà đã chỉ đạo cấp dưới tại ngân hàng và ngân hàng chi nhánh Hà Tĩnh cùng chi nhánh Hà Thành cho công ty Bình Hà và công ty Trung Dũng.
Công ty sân sau của Trần Bắc Hà vay trái quy định gây thất thoát cho ngân hàng số tiền đặc biệt lớn là 1.672 tỷ đồng. Phiên tòa dự kiến sẽ diễn ra trong 10 ngày.